Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang đến rất gần. Hiện nay nhiều nhà vườn cây cảnh tại tỉnh Ninh Thuận đang hoàn tất việc tạo dáng cho hàng nghìn gốc nho kiểng với nhiều mẫu dáng mới lạ để cung ứng cho khách hàng, tạo nên sự hấp dẫn mới cho những người yêu cây cảnh trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc sắp tới.
Những ngày cuối tháng 12 này tại vườn nho của Hợp tác xã Nho Cảnh Nho Kiểng A8, xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, các xã viên là nghệ nhân về cây cảnh đã tạo ra hơn 2.000 gốc nho cảnh với nhiều dáng cây rất bắt mắt.
Năm nay anh làm 4 chủng loại, chủng loại như chủng loại cao cấp này thì anh đã trồng trên 2 năm. Và một cái vành đai chậu này nó gần chục ký. Giá của nó là anh xuất thương mại thì xuất sỉ á là tầm 4 đến 5 triệu. Ngoài cái chủng loại này thì anh còn giá 500, 700 triệu, triệu rưỡi, 2 triệu, nó tùy chủng loại chùm, chùm càng sai giá trị nó càng cao.
Trong số hơn 2.000 chậu nho cảnh, hợp tác xã nho cảnh Nho Kiểng A8 có 30 chậu nho cảnh được đánh giá thuộc hàng siêu phẩm.
Các chậu nho cảnh này được tạo dáng với hai tầng, các chùm nho dày đặc quả, cây nho cảnh siêu phẩm cao khoảng 150 cm, được các nghệ nhân tạo nên dáng cứng cáp, cành lá xanh mướt, chất lượng các chùm quả nho chín rất đẹp.
Với sự sáng tạo ra những cây nho cảnh có dáng độc và lạ, các nhà vườn tại Ninh Thuận đang thu hút đông đảo người yêu cây cảnh tại nhiều tỉnh, thành phố trong cả nước như thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Bến Tre, Bắc Giang, Hà Nội, Thái Bình đặt mua loại nho cảnh này để trưng trong dịp vui xuân đón Tết cổ truyền Canh Tý.